Xin kính chào quý khán giả đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ hôm nay thứ hai ngày 7 tháng 9.
Mở đầu chương trình, mời quý vị cùng đến với những tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến phiên tòa xét xử sơ thẩm công khai vụ án giết người và chống người thi hành công vụ.
Xảy ra tại xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Vào chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tiếp tục tiến hành xét xử các bị cáo liên quan trong vụ án.
Theo cáo trạng, thực hiện quyết định số 113.
Ttg ngày 14 tháng 4 năm 1980 của Thủ tướng Chính phủ.
Quyết định số 386 QĐ-UB ngày 10 tháng 11 năm 1981 của Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Sơn Bình.
Quyết định số 5383 QDUB ngày 20 tháng 10 năm 2014 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Toàn bộ đất sân bay Miếu Môn là đất quốc phòng.
Được các đơn vị quân đội sử dụng vào mục đích quốc phòng.
Lập các sơ đồ, bản đồ quản lý sân bay với 16 mốc giới.
ngày hai mươi bốn tháng ba năm một nghìn chín trăm tám mươi của thủ tướng chính phủ hà nội
Quân chủng Phòng không Không quân đã bàn giao mốc giới ngoài thực địa.
Cho Tập đoàn Viễn thông Quân đội Việt Theo để thi công dự án quốc phòng.
Trong đó diện tích thuộc địa giới hành chính xã Đồng Tâm là 32,57 hectare.
Nằm trong diện tích 64,66 hectare nêu trên.
Từ năm 2013, một số đối tượng tại xã Đồng Tâm đã thành lập tổ đồng thuận do Lê Đình Kình.
Sinh năm 1936, trú tại thôn Hoành, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, Hà Nội.
Lê Đình Công là con trai của Kình.
Và Bùi Viết Hiểu cầm đầu.
Do có ý định chiếm đoạt đất ở cánh đồng xanh thuộc quản lý của Bộ Quốc phòng.
Các đối tượng này thường xuyên lôi kéo kích động quần chúng nhân dân.
Khiếu kiện phức tạp về công tác quản lý sử dụng đất của chính quyền xã Đồng Tâm.
Mặc dù các đối tượng biết rõ nguồn gốc đất ở cánh đồng xanh đã được bàn giao và là đất quốc phòng.
Tuy nhiên, các đối tượng vẫn tuyên truyền rằng đất Đồng Xanh là của xã Đồng Tâm.
Đồng thời kêu gọi người dân thôn Hoành, xã Đồng Tâm đấu tranh để giữ đất.
Và hứa hẹn nếu lấy lại được đất sẽ chia cho những người tham gia đòi đất và đi theo tổ đồng thuận.
Cuối năm 2019, đầu năm 2020, khi biết thông tin công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với Quân chủng Phòng không Không quân, Bộ Quốc phòng.
Triển khai bảo vệ lực lượng thi công xây dựng tường rào sân bay Miếu Môn trên đất Đồng Xanh.
Lê Đình Kình cùng đồng bọn bàn bạc góp tiền mua 10 quả lựu đạn, mua xăng làm 85 chai bom xăng.
Mua khoảng 10 tuyếp sắt có gắn dao bầu và liềm, gom gạch đá, mua pháo.
Nhằm mục đích tấn công lực lượng chức năng.
Dạng sáng ngày 9 tháng 1 năm 2020, khi lực lượng công an đến cổng thôn Hoành, xã Đồng Tâm.
Để bảo vệ mục tiêu theo kế hoạch đã đề ra.
Thì các đối tượng dùng lựu đạn, gạch đá, bom xăng, xăng và dao tấn công lực lượng công an.
Khiến ba cán bộ công an hy sinh.
Trong vụ án này, cơ quan điều tra đã kết luận hành vi của đối tượng Lê Đình Kình.
Cấu thành tội giết người.
Tuy nhiên, do đối tượng đã chết vào dạng sáng hôm xảy ra vụ án.
Nên cơ quan điều tra không đề cập xử lý.
Năm đối tượng liên quan đến vụ án bị truy tố với tội danh giết người.
Bốn đối tượng khác bị truy tố với tội danh chống người thi hành công vụ.
Sau khi kết thúc phần công bố cáo trạng.
Hội đồng xét xử tiến hành xét hỏi các bị cáo đã được nêu tội danh trong bản cáo trạng.
Những nội dung liên quan đến phiên tòa sẽ được chúng tôi tiếp tục thông tin trong các bản tin tiếp theo.
Thưa quý vị, đây là vụ án mạng được người dân cả nước đặc biệt quan tâm và theo dõi.
Do tính chất mức độ nguy hiểm của hành vi phạm tội.
Cũng như là hậu quả đặc biệt nghiêm trọng làm ba cán bộ chiến sĩ công an hy sinh.
Và trong ngày đầu diễn ra phiên tòa thì truyền hình Công an Nhân dân đã có ghi nhận ý kiến của người dân.
Xâm phạm đất quốc phòng đàng hoàng nhưng lại chống đối.
Và để xảy ra cái vụ mà đốt, đây gọi là đốt ấy, ba công an, chiến sĩ công an ấy, thực ra là.
Nếu xét về tính chất mức độ vi phạm thì tôi cho rằng đây là một vụ án đặc biệt, đặc biệt nghiêm trọng.
Và trong đó 25 người bị truy tố về hành vi giết người.
Vậy thì đây là một tổ chức lớn, có sự phân công, có sự phân trách nhiệm.
Và thậm chí có sự chuẩn bị trong việc là bày binh bố trận, hung khí, vũ khí.
Và hậu quả là có 3 người là chiến sĩ trong lực lượng công an đã bị thiệt mạng.
Cái đất đai này đã được xác định là đất đai của quốc phòng.
Mà một nhóm người vẫn cố tình tổ chức chống đối lại.
Để hòng xâm chiếm lại cái đất của công và của nhà nước.
Theo tôi nghĩ thế là sai về pháp luật.
và những người ấy không tôn trọng về pháp luật và những người ấy không tôn trọng về pháp luật
Đã rất tôn trọng người dân và đã giải thích rất rõ ràng về chính sách của nhà nước.
Nhưng người dân, một nhóm người vẫn cố tình, theo tôi nghĩ đấy là cái việc chống đối.
Cái sự việc ở Đồng Tâm có thể nói là một cái sự việc đáng tiếc.
Chúng ta đang sống trong cái thời đại hòa bình.
Và cái hòa bình này chúng ta đã phải tốn rất là nhiều công sức, nhiều xương.
Máu để giành được.
Và chúng ta đã giữ vững cái hòa bình ổn định này mấy chục năm qua.
Nhưng mà trong cái giai đoạn hòa bình.
Thì có những cái đảng viên, thậm chí là đảng viên lão thành.
Đã biến chất và đã thoái hóa về cái suy nghĩ, về cái nhận thức.
Cho nên có những cái hành động sai lầm.
Thậm chí là còn làm kích động, làm ngòi nổ.
Cho cái sự phản kháng không đúng mức của người dân địa phương.
Phẫn nộ, căm phẫn là suy nghĩ chung của dư luận nhân dân.
Trước những hành vi phạm tội có tổ chức, man dợ, mất tính người.
Của một số bị cáo trong vụ án.
Theo dõi diễn biến phiên xét xử, dư luận xã hội bày tỏ mong muốn.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội sẽ có bản án khách quan, công tâm.
Để nghiêm trị những hành vi vi phạm pháp luật.
Riêng bản thân cá nhân của tôi thì tôi cũng đã tìm hiểu rất nhiều.
Nhưng tôi cũng chỉ một điều cuối cùng và điều kết luận quan trọng nhất.
Là đề nghị nhà nước phải nghiêm trị những ai không chấp hành pháp luật.
Đặc biệt là những đối tượng ở nông thôn vừa qua.
Hoàn toàn sai, hoàn toàn không còn cái gì là một người dân của đất nước Việt Nam nữa.
Không có tổ chức nào đứng ra tổ chức làm cái việc chống lại người thi hành công vụ.
Chúng tôi cũng rất là mong muốn làm sao mà hội đồng xét xử.
Đưa ra được những cái bản án, những cái phán quyết công tâm.
Đúng người đúng tội và.
Đặc biệt là có cái tính răn đe.
Không chỉ đối với những người dân này mà còn đối với những các cái phần tử chống đối.
Và những cái đối tượng khác mà đang có cái ý định manh nha chống đối với các cái lực lượng thi công vụ.
Năm người này đều ở trạng thái là có tình tiết tăng nặng trong vụ án.
Đó là gây chết người nhiều, gây giết đến hai mạng người trở lên.
Thì ở đây vụ án này chúng ta là có 3 chiến sĩ bị hy sinh.
Như vậy là nó thuộc vào định khung của khoản.
Tội danh lớn nhất định khung khoản 1 của điều 123.
Thì trong trường hợp này thì khung hình phạt phải là từ 12 năm, 20 năm, chung thân hoặc tử hình.
Những thông tin về diễn biến của phiên tòa chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật trong những bản tin thời sự tiếp theo.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Vào khoảng 13 h 15 phút ngày hôm nay.
Cổng trường ở điểm bản Phung thuộc trường tiểu học Khánh Yên Thượng.
Văn Bàn, Lào Cai bất ngờ đổ sập khiến ba em học sinh tử vong tại chỗ.
Đại diện Phòng Giáo dục Đào tạo huyện Văn Bàn cho biết.
Ba học sinh tử vong trên gồm một trẻ mầm non và hai học sinh lớp 1.
Cổng trường phân hiệu Bản Phung là cổng sắt cao khoảng 2 mét.
Thời điểm xảy ra vụ việc, các giáo viên của trường đang trong giờ nghỉ trưa.
4 giờ chiều mới bắt đầu vào học.
Còn đại diện chính quyền xã Khánh Yên Thượng, huyện Văn Bàn cho biết.
Khu vực xảy ra vụ sập cổng trường nằm trên nền đất dốc.
Nhiều ngày nay xảy ra mưa lớn khiến mặt đất mềm nhão.
Được biết là ngoài ba học sinh tử vong còn ba em khác gồm hai học sinh 6 tuổi.
Và một học sinh 4 tuổi bị thương.
Ba em học sinh bị thương đã được đưa ngay vào viện.
Hiện cơ quan công an đang phối hợp với các lực lượng chức năng khám nghiệm hiện trường và điều tra làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về an toàn lao động, vệ sinh an toàn lao động, về an toàn nơi ở đông người.
Xảy ra tại Trung tâm Kỹ thuật Tổng hợp Hướng nghiệp thuộc khu Hà Liễu, phường Gia Cẩm.
Thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Trước đó vào khoảng 9 h 30 phút ngày 1 tháng 9.
Tại Trung tâm Kỹ thuật Tổng hợp Hướng nghiệp tỉnh Phú Thọ, phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Một nhóm công nhân đang múc móng xây dựng.
Bất ngờ ta luy cao đổ sập khiến nhiều người bị vùi lấp, 4 người tử vong.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ đã làm việc với các cơ quan chức năng.
Về hướng khắc phục hậu quả vụ tai nạn lao động nghiêm trọng trên.
Chỉ đạo các địa phương có người bị nạn nhanh chóng hỗ trợ gia đình các nạn nhân lo hậu sự.
Yêu cầu thành phố Việt Trì nhanh chóng di rời 4 hộ đang sinh sống sát khu vực sạt lở ra khỏi nơi nguy hiểm.
Đồng thời yêu cầu cơ quan công an điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn.
Nếu có sai phạm sẽ xử lý hình sự.
Hôm nay ngày 7 tháng 9, Bộ Y tế công bố có thêm 23 trường hợp được công bố khỏi COVID-19.
Bao gồm 19 bệnh nhân tại Quảng Nam và 4 bệnh nhân tại Đà Nẵng.
Tất cả các bệnh nhân trước khi xuất viện đã được lấy mẫu xét nghiệm từ 3 đến 4 lần.
Và đều có kết quả âm tính với COVID-19, tình trạng sức khỏe ổn định.
Các bệnh nhân sẽ được cách ly 14 ngày tại nhà để tiếp tục theo dõi sức khỏe theo quy định.
Như vậy là Quảng Nam đã chữa khỏi cho 65 bệnh nhân và 29 bệnh nhân vẫn còn đang được điều trị.
Tại các cơ sở y tế. Còn Đà Nẵng đã có 280 bệnh nhân COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Và 63 bệnh nhân đang được theo dõi và điều trị tại các cơ sở y.
Tiếp tục với một thông tin khác, theo công văn số 8777 của Bộ Giao thông Vận tải.
Ngày 6 tháng 9 năm 2020, kể từ giờ ngày 7 tháng.
Các hoạt động vận tải đường bộ liên tỉnh, đường sắt và đường hàng không.
Đi hoặc là đến thành phố Đà Nẵng được khôi phục trở lại.
Ghi nhận trong ngày hôm nay tại bến xe, nhà ga và sân bay.
Các đơn vị kinh doanh vận tải đã nhanh chóng triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Đảm bảo an toàn cho hành khách trong ngày đầu tiên hoạt động trở lại.
Sau hơn một.
Tháng mắc kẹt lại trong chuyến du lịch tại thành phố Đà Nẵng.
Ngay sau khi biết thông tin các phương tiện vận tải hành khách đi đến thành phố Đà Nẵng.
Được khôi phục trở lại từ ngày 7 tháng 9.
Ông Lê Đình Tuấn cùng gia đình đã nhanh chóng đến ga Đà Nẵng.
Làm thủ tục trở về địa phương trong ngày hôm nay.
Rất là vui mừng khi có kế hoạch chạy tàu về địa phương.
Trước đây có đăng ký nhưng mà chưa được.
Bữa nay có kế hoạch là bán vé lại vào thành phố sớm.
Thì kẹt ở đây là cũng cả tháng rồi.
Về lại là với gia đình ở trong Nam, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong ngày 7 tháng 9, ngành đường sắt đã tổ chức chạy hai đôi tàu khách thống nhất.
Se 1, se 2 và se 7, se 8 giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh.
Và ngược lại có tác nghiệp tại ga Đà Nẵng.
Để phục vụ nhu cầu hành khách đi đến thành phố Đà Nẵng.
Tại bến xe trung tâm, ngay trong sáng nay.
Các tuyến vận tải hành khách đường bộ liên tỉnh.

Và thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đặc biệt là việc vận chuyển không quá 50% sức chứa.
Sau khi có được cái văn bản của Bộ Giao thông Vận tải.
Cũng như của Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Sở Giao thông Vận tải Đà Nẵng.
Thì đối với lại bến xe trung tâm Đà Nẵng.
Thì chúng tôi đã chuẩn bị phương án lâu rồi.
Và bắt đầu từ chiều hôm qua là cho anh em.
Phun thuốc khử khuẩn tất cả các văn phòng làm việc.
Các nhà ga bán vé và nơi đón khách.
Cũng như là triển khai về cái việc mà thực hiện đúng.
Theo như quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Giãn cách đấu lạnh xa.
Thì với hành khách mà đi xe xe chạy.
Thì không chạy 50% đối với lượng khách trên xe.
Để đảm bảo về phòng chống dịch.
Cũng như là đeo khẩu trang, rồi cái sát khuẩn, rửa tay.
Và công ty cũng đã thành lập một tổ y tế.
Mà thường xuyên kiểm tra và nhắc nhở cho hành khách.
Đến bến xe để đảm bảo an toàn cho phòng chống dịch.
Cũng trong ngày hôm nay.
Sẽ có hai chuyến bay.
Từ Đà Nẵng đến thành phố Hồ Chí Minh.
Và Hà Nội để phục vụ nhu cầu.
Cho hành khách còn mắc kẹt tại Đà Nẵng.
Cũng như người dân có nhu cầu.
Trong thời gian tới.
Các đơn vị kinh doanh vận tải.
Sẽ nhanh chóng khôi phục 100% tần suất hoạt động.
Song song với việc thực hiện.
Nghiêm các biện pháp phòng chống dịch Covid-19.
Vừa đảm bảo an toàn.
Tránh lây nhiễm dịch bệnh.
Vừa tháo gỡ khó khăn.
Sớm khôi phục hoạt động sản xuất kinh doanh.
Của các doanh nghiệp vận tải.
Tiếp theo là thông tin đến từ trường quay phía Nam.
Trong tiểu mục Nhịp sống 24 trên 7.
Kính thưa quý vị.
Từ 18 h ngày hôm nay.
Ngày 7 tháng 9 năm 2000.
Các quán bar, vũ trường.
Tại thành phố Hồ Chí Minh được hoạt động trở lại.
Quyết định vừa được Ủy ban Nhân dân.
Thành phố Hồ Chí Minh ban hành.
Đã mang đến nhiều hy vọng.
Về phục hồi kinh tế du lịch.
Tại trung tâm đô thị lớn nhất cả nước.
các quán ba vũ trường
Theo công văn, các cơ sở kinh doanh vũ trường, quán bar.
Được phép hoạt động trở lại.
Từ 18 h ngày hôm nay ngày 7 tháng 9.
Nhưng phải tăng cường thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Như vệ sinh khử khuẩn bề mặt.
Trang bị dung dịch sát khuẩn đầy đủ.
Nhân viên phải tuân thủ các điều kiện vệ sinh phòng hộ.
Theo hướng dẫn của ngành y tế.
Các sự kiện có tập trung đông người.
Như lễ hội, hội chợ, hội nghị xúc tiến đầu tư.
Hội nghị hội thảo.
Được phép tổ chức bình thường.
Nhưng phải đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch.
Như đeo khẩu trang, rửa tay sát khuẩn, khai báo y tế.
Đo thân nhiệt, giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu thủ trưởng các sở ban ngành.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Nghiêm túc thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Trong đó tập trung một số nội dung cụ thể.
Như tiếp tục phòng ngừa dịch bệnh.
Xác định chống dịch trong thời gian dài.
Và hình thành nếp sống ứng xử phù hợp trong điều kiện có dịch bệnh.
Áp dụng các biện pháp cơ bản phòng chống dịch.
Như đeo khẩu trang khi ra khỏi nhà.
Tại các nơi công cộng và trên phương tiện giao thông công cộng.
Thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn.
Hạn chế tụ tập đông người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện.
Giữ khoảng cách an toàn khi tiếp xúc.
Cùng đó, giao Sở Thông tin và Truyền thông.
Đẩy mạnh thông tin tuyên truyền về tình hình diễn biến dịch bệnh.
Các biện pháp phòng chống dịch.
Và khuyến cáo người dân đề cao cảnh giác, chủ động và tự giác.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Như đeo khẩu trang nơi công cộng, trên các phương tiện giao thông công cộng.
Hạn chế tụ tập đông người khi không cần thiết.
Rửa tay thường xuyên bằng xà phòng và dung dịch sát khuẩn.
Kính thưa quý vị, liên quan tới vụ việc tại chùa Kỳ Quan 2.
Quận Gò Vấp, tp hcm.
Sáng nay ngày 7 tháng 9.
Nhiều người dân đã tập trung về chùa.
Để bắt đầu xuống khu vực hầm cất hũ tro cốt.
Tuy nhiên thì nhiều người vẫn tỏ ra lo ngại.
Vì không thể tìm được đúng hũ tro cốt của người thân.
Theo đó, đại diện chùa Kỳ Quang Hai đã phát các tờ giấy ghi sẵn.
Đánh số thứ tự cho những người dân có tro cốt thất lạc.
Các hộ dân này sẽ cử người thân.
Cùng với đại diện chính quyền địa phương, nhà chùa.
Để xuống hầm nhận dạng hũ tro cốt bằng phương pháp thủ công.
Quan sát bằng mắt thường để nhận dạng.
Cũng theo đại diện nhà chùa.
Người thân khi xuống hầm sẽ cố gắng nhớ lại đặc điểm nhận dạng.
Các hũ tro cốt người thân mình như thế nào.
Nếu có thêm các di vật đặt trong hũ tro cốt như di ảnh.
Thì việc nhận dạng sẽ dễ dàng.
Sau khi nhận dạng hũ tro cốt.
Người dân sẽ chụp hình đánh dấu số thứ tự.
Và vẫn đặt nguyên ở vị trí để cho những gia đình tiếp theo xuống nhận dạng.
Đây là phương pháp đầu tiên nhà chùa sử dụng.
Để tìm kiếm các hũ tro cốt thất lạc.
Theo thống kê, trong khu vực hầm đặt tro cốt.
Có tất cả 883 hũ.
Với khoảng 600 hũ có đặc điểm nhận dạng bên ngoài giống nhau.
Làm bằng đá trắng đúc nguyên khối.
Trong đó có 473 hũ bị mất di ảnh dán bên ngoài.
Cũng liên quan tới vấn đề xây dựng.
Tại Vũng Tàu, dự án dân cư Sơn Thịnh 2.
Trên đường Lê Hồng Phong.
Đã thay đổi thiết kế xây dựng vượt tầng.
Và có nhiều sai phạm khác.
Nhưng qua nhiều năm, những sai phạm này chưa được giải quyết dứt điểm.
Thanh tra tỉnh đã đề xuất.
Ủy ban nhân dân tỉnh hai giải pháp.
Trong đó thì có việc điều chỉnh quy hoạch.

Tránh khiếu kiện kéo dài.
Theo kết luận thanh tra của thanh tra tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Về thanh tra đối với doanh nghiệp tư nhân Sơn Thịnh.
Khu đất xây dựng chung cư Sơn Thịnh 2.
Được xây dựng trên phần đất có diện tích.
Đất được công nhận là đất chuyên dùng.
Thời gian sử dụng lâu dài.
Thực tế, chủ đầu tư đã chuyển đổi căn hộ du lịch.
Sang căn hộ để ở.
Đã thu tiền góp vốn, thu tiền bán căn hộ.
Hệ lụy dẫn tới nhiều người dân mua căn hộ.
Không làm được sổ đỏ.
Chúng tôi ký hợp đồng là mua.
Căn hộ để ở.
Và được quyền sở hữu.
Khi mà có những vấn đề xảy ra.
Thông tin là chủ đầu tư.
Là chỗ ông Bình á.
Đã thế chấp một số căn hộ.
Cho ngân hàng Sacombank.
Thì chính ngân hàng xuống nói là chỉ thế chấp.
Một số căn hộ.
Và trong khi đó chủ đầu tư.
Vẫn còn rất nhiều căn hộ chưa bán được.
Điều đó có nghĩa là.
Nếu mà cân.

Và có đó thì không có vấn đề gì.
ngày hai mươi tám tháng tám năm hai nghìn mười chín
Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã có báo cáo về kết quả giải quyết.
Nguồn tin về tội phạm liên quan tới.
Ông Nguyễn Công Bình, chủ doanh nghiệp Sơn Thịnh.
Trong đó đã kết luận.
Việc ký hợp đồng bán căn hộ tại dự án.
Cao ốc Sơn Thịnh 2 được xây dựng trên đất.
Có mục đích sử dụng là đất dịch vụ.
Không phải là đất ở để dẫn tới việc.
Không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Cấp giấy chứng nhận quyền sở hữu nhà ở.
Thanh tra tỉnh cũng kiến nghị chủ tịch.
Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo sở xây dựng.
Đề xuất hướng xử lý theo đúng quy định pháp luật.
Đối với những hạng mục xây dựng trái phép.
Không phép tại chung cư Sơn Thịnh 2.
Đồng thời đề xuất hai giải pháp liên quan.
Tới quy hoạch sử dụng đất tại chung cư Sơn Thịnh 2.
Thanh tra của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Họ cũng tiến hành thanh tra là.
Các dự án của bên Sơn Thịnh.
Thì trong đó chỉ nói hai thôi thì họ cuối cùng.
Họ cũng có kiến nghị.
Kết luận và kiến nghị.
Để đảm bảo quyền lợi của người mua căn hộ.
Các cơ quan chức năng tiến hành.
Thủ tục điều chỉnh.
Chuyển đổi từ cái đất chuyên dùng.
Đất thương mại sang đất ở.
Phương án thứ hai.
Tiếp tục duy trì cái kênh hội thương mại.
Như vậy nguyện vọng chúng tôi là.
San sẻ cùng với doanh nghiệp.
Nghị định hiện tại để tiến hành chuyển mục đích.
Từ đất là chuyên dùng.
Đất thương mại sang đất ở.
Mong muốn của tôi.
Là muốn chủ doanh nghiệp.
Là cứ thực hiện theo cái.
Hồi xưa cái hợp đồng của mình như thế nào.
Thì thực hiện như vậy.
Thứ nhất, cái thứ hai, hiện tại bây giờ.
Cái ông mới chưa làm gì được cho dân.
Thì tụi tôi chưa tin tưởng.
Nếu như không được thì tụi tôi là phải kiện.
Còn nếu như bây giờ anh này anh vào.
Anh không làm được cái gì thì thôi.
Anh đi ra đi để cho người khác nhảy vào.
Còn không nhất là cho ra tòa.
Mặc dù chủ doanh nghiệp đã gặp gỡ.
Cư dân và các sở ngành liên quan.
Để tìm ra giải pháp.
Song trước mắt cần phải giải quyết.
Những mối lo ngại.
Đe dọa đến sự an toàn của cư dân.
Khi hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Tại chung cư đang có nhiều vấn đề.
Tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cũng cần có phương án giải quyết.
Cụ thể hài hòa giữa lợi ích của người dân.
Và doanh nghiệp nhưng phải đúng quy định của pháp luật.
Kính thưa quý vị, khác với mọi năm.
Thị trường bánh trung thu năm nay có vẻ khá trầm lắng.
Lý do được hiểu là vì dịch bệnh.
Covid-19 vẫn còn kéo dài.
Dẫn tới sức mua giảm.
Tuy vậy thì các hãng.
Bánh vẫn chào bán nhiều chủng loại đa dạng.
Ghi nhận của phóng viên tại thị trường Tp Hcm.
Ghi nhận dọc theo các tuyến đường.
Tại thành phố Hồ Chí Minh như Nguyễn Biểu.
An Dương Vương, quận 5, Cách mạng tháng 8.
Vòng xoay dân chủ quận 3.
Nhiều kiosk trưng bày bán bánh trung thu được dựng lên.
Nhằm phục vụ nhu cầu của người dân.
Hầu hết các cửa hàng đều bán các loại bánh trung thu truyền thống.
Như bánh nhân ngọt, nhân mặn các loại.
Bánh dẻo của các thương hiệu có tiếng.
So với năm trước, năm nay.
Các cửa hàng kinh doanh bánh trung thu mở bán sớm hơn.
Theo khảo sát, năm nay giá bánh trung thu.
Tăng khoảng từ 3 đồng đến 7 đồng một cái.
Khách hàng hiện nay bắt đầu mua bánh trung thu.
Chủ yếu để cúng trong tháng 7 âm lịch.
Hoặc mua làm quà tặng.
Nhưng sức mua có giảm khoảng 30 40.
so với thời điểm của năm trước.
Năm nay thì mùa Covid thì.
Ai cũng như ai thì người ta.
Nói chung là về kinh tế.
Thì người ta cũng không có.
Có nhà có điều kiện, có nhà không có điều kiện. Ví dụ.
Nhưng hôm nay thì em mua là đấy.
Cho các cháu dùng thử trước đã.
Xong rồi tới ngày thì mình mua.
Mình cũng mua một ít nữa mình để mình thắp hương hoặc để cho các cháu.
Mua trung thu thế.
nó mua trung thu
Trước thì nó nằm dạo dạng nó trên hơn nhiều.
Nó khoảng chừng trăm mấy.
Như có nghĩa là không có đại dịch.
Thì nó là giá nó cao hơn nhiều.
Còn hôm nay thì đại dịch.
Nói chung ra thì dân chúng.
Thì hay là bà con cô bác người ta cũng đi ra đường.
Ta cũng e ngại thì mình.
Cho nên bán cũng chậm hơn.
Trước tình hình dịch bệnh.
Nhiều nhà sản xuất bánh trung thu.
Cũng cân đối lại.

Trung vào những loại bánh được nhiều người ưa chuộng.
Còn lại sẽ giảm bớt sản phẩm khoảng 20 ba mươi.
So với những năm trước.
Đồng thời áp dụng giảm giá cho những khách hàng mua với số lượng nhiều.
Trên thị trường hiện nay.
Ngoài các dòng bánh trung thu có thương hiệu.
Còn xuất hiện các loại bánh trung thu handmade.
Được nhiều người tiêu dùng lựa chọn.
Do đa dạng về các loại nhân bánh.
Giá cả cũng hợp lý.
Dù loại bánh này thường có hạn sử dụng rất ngắn, khoảng một tuần.
Và chủ yếu là được giao bán trên mạng.
Và người tiêu dùng nên chú ý khi chọn mua loại sản phẩm này.
Bên cạnh những nơi sản xuất kinh doanh có địa chỉ rõ ràng.
Có uy tín, hợp pháp.
Thì chúng ta vẫn bắt gặp một số những cái mặt hàng bánh trung thu không nguồn gốc xuất xứ.
Nó nhỏ nhỏ nhỏ nhỏ như thế này.
Và đặc biệt là theo lời đồn thì đây là nhập khẩu.
Từ nước này nước kia.
Đa số là từ Trung Quốc.
Thì chúng tôi cũng đang tập trung nhiều vào cái mặt hàng này.
Và xin nói là nếu như bắt gặp, nếu như bắt được bánh trung thu không có nhãn mác.
Không có nguồn gốc xuất xứ.
Lưu hành trên thị trường.
Thì tất cả sẽ bị tịch thu tiêu hủy.
Và bị xử phạt rất nặng.
Xin nói là như vậy.
Chứ không có lúc đó mà loay hoay mà đi mà thử nghiệm.
Xem là nó chứa chất này chất kia gì hay không nữa.
Bởi vì những mặt hàng không có được kiểm tra kiểm soát.
Thì không được đưa ra thị trường.
Để có một mùa trung thu đoàn viên hạnh phúc cùng với gia đình.
Người tiêu dùng cũng nên thận trọng khi chọn mua bánh trung thu.
Trong đó có loại bánh handmade.
Vì không được đảm bảo về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và chọn mua sản phẩm ở những nơi uy tín.
Kiểm tra kỹ thông tin ghi trên vỏ bánh.
Về nguồn gốc thành phần, ngày sản xuất và hạn sử dụng.
Nhằm đảm bảo an toàn sức khỏe.